Thưa quý vị, sau gần 40 giờ sửa chữa khắc phục, đến chiều ngày hôm qua, tuyến đường sắt Bắc Nam đã được thông tuyến.
Các tàu chở hàng và chở khách đều có thể lưu thông.
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn tuyệt đối, trước mắt các tàu chỉ được chạy giới hạn với tốc độ 5 km một giờ.
Theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, đúng 16 giờ 30 phút chiều ngày 31 tháng 10, công tác khắc phục sửa chữa tuyến đường sắt Bắc Nam.
Đoạn qua địa bàn huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh đã được hoàn thành.
Đến 16 giờ 45 phút, đoàn tàu HH10 kéo theo 20 xe container nặng 553 tấn đã di chuyển qua đoạn đường này.
Ngành đường sắt và địa phương đã tăng cường cán bộ nhân viên cũng như là khối lượng nguyên vật liệu, trang thiết bị.
Để tích cực sửa chữa phần đường bị hư hỏng.
Tuy nhiên do thời tiết xấu kéo dài, mưa không ngừng dẫn đến công tác sửa chữa khắc phục tuyến đường gặp nhiều trở ngại hơn.
Không những vậy, quanh khu vực tiếp tục có thêm một số điểm sạt lở nhỏ nữa, khiến cho thời gian sửa chữa phải kéo dài.
Trước đó, do ảnh hưởng của không khí lạnh di chuyển lệch đông xuống phía Nam, mưa lớn xảy ra tại huyện Vũ Quang đã khiến cho nhiều tuyến đường bị sạt lở.
Đặc biệt nghiêm trọng nhất là sạt lở đường sắt tại thôn Liên Châu, xã Đức Liên, khiến cho tàu đường sắt Bắc Nam không thể lưu thông.
Việc sạt lở tuyến đường sắt Bắc Nam đã khiến cho nhiều đoàn tàu đã phải thay đổi lịch trình.